Chiều ngày 20 tháng 12, dự án xây dựng nhà máy tái chế và xử lý chất thải công nghiệp nguy hại đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh đã được khởi công với công suất vận hành là 500 tấn rác mỗi ngày.
Mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh phải xử lý gần 2.500 tấn chất thải công nghiệp và chất thải nguy hại.
Toàn thành phố có 12 cơ sở được cấp phép xử lý chất thải nguy hại với tổng công suất 250 tấn một ngày, nhưng quy mô còn nhỏ lẻ, manh mún.
Dự án xây dựng nhà máy tái chế và xử lý chất thải công nghiệp nguy hại được xây dựng đáp ứng yêu cầu xử lý chất thải tập trung hơn từ khâu vận chuyển đến xử lý.
Trong năm nay, tp hcm đã khởi công ba nhà máy xử lý chất thải rắn.
Phấn đấu đến cuối năm 2020, 50% rác thải toàn thành phố được xử lý bằng công nghệ đốt phát điện.
Tp hcm đã và đang đầu tư xây dựng các khu xử lý rác thải tập trung, gồm khu liên hợp xử lý chất thải Đa Phước.
Khu liên hợp xử lý chất thải Tây Bắc Củ Chi, khu công nghệ môi trường xanh, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.